Với kinh nghiệm canh tác rau kết hợp với kỹ thuật hiện đại, người dân huyện Mê Linh, Hà Nội đã tạo nên một vùng rau đa dạng, nhiều chủng loại, đem lại giá trị kinh tế cao, đời sống có sự thay đổi rõ rệt.
Và đây cũng là địa chỉ để nhiều doanh nghiệp liên kết và bao tiêu sản phẩm.
Như các cái hộ gia đình người ta đã đầu tư tưới tự động và đang sắp tới hướng tới là giờ tưới tiếp tục là.
Vì có những loại cây phải trồng theo mô hình là tưới nhỏ giọt thì bà con đang hướng tới cái đó.
Và song song với cái việc mà khai thác được cái vùng nguyên liệu tốt.
Thì chúng tôi đang hướng cùng bà con là đưa cái phân hữu cơ quay trở lại.
Để bà con dùng cái sản phẩm phân hữu cơ bón lót cho đất để giúp cho cái việc cải tạo đất nó sạch hơn, tốt hơn.
Huyện Mê Linh hiện có khoảng 1.000 hectare, trong đó có trên 1.000 hectare đất sản xuất rau.
Và rau sản lượng cao để cung cấp cho các thị trường ở trong nước.
Đặc biệt là thị trường thành phố Hà Nội, chiếm tới khoảng 25% thị phần.
Trong những năm qua, huyện đã ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Và động viên khuyến khích bà con nhân dân sản xuất thì sản lượng rau đã tăng.
Hiện nay, Mê Linh có 3 vùng được công nhận là sản xuất rau an toàn VietGAP là Đông Cao, Tráng Việt, Tiến Thắng.
Mới đây, Tiền Phong cũng được công nhận là vùng sản xuất rau an toàn VietGAP.
Tôi cũng luôn là tuyên truyền vận động bà con.
Mình sản xuất ra các loại rau màu gì, các loại thực phẩm gì thì chúng ta phải lấy từ cái tâm.
Bởi vì là cái việc mà sản xuất ra các cái sản phẩm thực phẩm rồi các cái đồ dùng khác.
Thì chúng ta cũng phải xuất phát từ cái tâm mình để là mình phải nghĩ rằng là cái sản phẩm này.
Nó phục vụ cho mọi người và nó phải có chất lượng để đảm bảo sức khỏe cho cộng đồng nói chung.
Đấy, bởi vì là mỗi một khi mà chúng ta.
Đưa một cái miếng gì ăn vào miệng thì chúng ta cũng phải nghĩ là như vậy.
Thì có từ cái tâm của mình như thế thì bà con chúng ta mới sản xuất được.
Khi mà chúng tôi tuyên truyền thì bà con cũng hưởng ứng rất là cao là sản xuất rau.
Rồi kể cả là chăn nuôi thì cũng phải là theo đúng cái quy trình và để đảm bảo cái chất lượng đầu ra.
Để giúp cho bà con nông dân tiêu thụ cây rau cũng như các nông sản thực phẩm khác tốt hơn.
Trên cơ sở các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước thì.
Linh đang nỗ lực mở rộng diện tích trồng rau sạch ra toàn huyện.
Và xác định đây sẽ là hướng phát triển kinh tế những năm tới.
Huyện Mê Linh cũng tập trung, thứ nhất là có mấy cái giải pháp.
Tuyên truyền vận động bà con nông dân là trồng các loại rau này có mùa vụ một cách tương đối hợp lý.
Để tránh cái tình trạng được mùa rớt giá, tránh tình trạng là sản phẩm rau ra một cách ồ ạt.
Cái thứ hai cũng liên kết với các tăng cường cái công tác.
Truyền thông quảng bá và để giúp cho nhiều người dân hiểu đến hơn đến cái rau, biết đến.
Và tiêu thụ cái rau của Mê Linh.
Thứ ba là chúng tôi cũng tập trung tuyên truyền để làm về cái rau an toàn.
Tập trung về hướng dẫn khoa học kỹ thuật.
Giúp cho nông dân sản xuất một cái rau đảm bảo an toàn hơn.
Chúng tôi lựa chọn theo tiêu chí thứ nhất là vùng rau đấy đã được cấp chứng nhận.
An toàn thực phẩm.
Và những người dân ở đó người ta trồng theo đúng quy trình rau sạch.
Và thứ hai là trồng theo quy mô lớn để làm ra những sản phẩm chất lượng nhưng giá hợp lý.
Vì chúng tôi đã từng đi tìm những cái vùng rau.
Người ta có chứng nhận an toàn nhưng mà với diện tích nhỏ.
Chỉ có vài ba hectare, thậm chí có nơi chỉ có 1 hectare thì cái giá rất là cao.
Và nhất là làm với những cái quy mô nhỏ lẻ thì chất lượng thường không đồng đều.
Thậm chí không đảm bảo.
Cho nên chúng tôi trong quá trình làm thì chúng tôi song song với việc tìm.
Kiếm những nhà cung cấp, nhà sản xuất.
Lớn thì đồng thời lọc bỏ, sàng lọc bớt những đơn vị mà không đảm bảo tiêu chuẩn rau an toàn.
Và đến giờ chúng tôi đang hướng tới là những nơi trồng rau theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và sắp tới là Global Gap để hướng tới xuất khẩu.
Mới tạo ra được một thị trường nông nghiệp sạch, bền vững.
Tới đây mà được là cái sự hỗ trợ của các cấp nhà nước.
Nhất là hỗ trợ cho các đơn vị sản xuất nông nghiệp và các doanh nghiệp về liên kết chuỗi với nhau.
Thì chúng tôi mong muốn là.
Các doanh nghiệp quay là về ký liên kết với chúng tôi.
Theo cái chuỗi để coi như là chúng tôi coi là những nhà coi là chuyên môn sản xuất thu gom.
Và để phối kết hợp với nhau để khai thác cái tiềm năng của địa phương tôi.
Việc ký kết hợp đồng thay vì thỏa thuận bằng miệng.
và cam kết thực hiện theo đúng nội dung hợp đồng.
Là điểm mấu chốt để hài hòa lợi ích của cả hai phía.
Việc xây dựng cơ chế liên kết không thể chỉ dùng biện pháp hành chính.
Mà cần theo nguyên tắc điều tiết của thị trường gắn với động lực lợi ích của các bên tham gia.
Phương châm căn bản là chia sẻ rủi ro, hài hòa lợi ích, trách nhiệm rõ ràng.
Giữ chữ tín và xây dựng được sự tin tưởng lẫn nhau giữa các bên trong quan hệ liên kết.
Thưa quý vị và các bạn, để tạo mối liên kết bền vững, ngoài việc xác định rõ trách nhiệm.
Của các bên tham gia, người sản xuất cũng phải chủ động chia sẻ khó khăn cùng doanh nghiệp.
Và giữ theo đúng hợp đồng đã cam kết.
Về phía doanh nghiệp.
Cũng phải có trách nhiệm quan tâm đến quyền lợi, lợi ích của người sản xuất.
Đồng thời xây dựng chiến lược từ sản xuất đến kinh doanh, đảm bảo thị trường tiêu thụ ổn định.
Ngoài ra, nhà nước, nhà khoa học cũng cần nâng cao hơn nữa vai trò định hướng.
Tư vấn kỹ thuật và hỗ trợ xây dựng thương hiệu cho nông sản.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp trên sẽ từng bước giải quyết những bất cập trong liên kết sản xuất.
Tiêu thụ nông sản hiện nay, góp phần phát triển nông nghiệp hiệu quả và bền vững.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.